Sáng ngày 24 tháng 11, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và các đại biểu thuộc tổ số 1 đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Nhơn Trạch.
Đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận các ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của cử tri. Đồng chí đề nghị địa phương tăng cường gặp gỡ, đối thoại, giải quyết những vấn đề bức xúc của người dân.
Riêng đối với xử lý cán bộ sai phạm, đồng chí đề nghị các ngành chức năng liên quan ở địa phương phải trả lời người dân một cách công khai minh bạch đối với các đơn thư khiếu nại, trường hợp sau khi xác minh, phát hiện cán bộ đảng viên sai phạm phải xử lý nghiêm.